Trước tinh thần kiên quyết đấu tranh với những vi phạm tiêu cực trong đăng kiểm phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Mới đây, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen và gửi Công an Thành phố Hồ Chí Minh biểu dương.
Khen ngợi những chiến công thành tích của lực lượng công an tp Hcm trong đấu tranh khám phá.
Làm rõ các sai phạm tiêu cực tại một số trung tâm đăng kiểm và cũng liên quan đến hoạt động của các trung tâm đăng kiểm.
Chiều ngày 29 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm đã có thông tin mới về hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Tại các trung tâm đăng kiểm đang trên địa bàn và cũng như là đang còn hoạt động.
Cụ thể, cho đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tp hcm đang có 10 trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Đang hoạt động với tổng số 27 chuyến kiểm định và công suất kiểm định tối đa đạt 1.830 lượt xe một ngày.
Trong bối cảnh một số trung tâm đăng kiểm bị tạm dừng hoạt động để phục vụ tốt hơn nhu cầu kiểm định xe cơ giới.
Trong dịp gần Tết, Sở Giao thông Vận tải thành phố đề nghị các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới vẫn đang hoạt động gồm.
S, 5002S, 5003S thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố, 5004V, 5005V, 5006V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và 508D, 5012D, 5013D và 5014D thuộc tư nhân thực hiện đảm bảo duy trì hoạt động ổn định.
Để giải quyết nhu cầu kiểm định phương tiện tăng cao của người dân, chủ phương tiện đúng theo quy định.
Đồng thời phải đảm bảo chất lượng an toàn.
Kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện, bố trí thời gian làm thêm giờ kể cả ngày nghỉ.
Để đáp ứng nhu cầu kiểm định của người dân. Tăng cường ứng dụng công nghệ trong công tác kiểm định.
Để giải quyết nhanh chóng nhu cầu kiểm định phương tiện của người dân, thực hiện phát phiếu hẹn giờ.
Cho các chủ phương tiện có nhu cầu đến kiểm định để tránh việc dừng chờ ủng tắc trước khu vực trung tâm đăng kiểm.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải cũng khuyến cáo đến các chủ xe doanh nghiệp để giảm thời gian, không phải kiểm định nhiều lần.
Nên chủ động kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa phương tiện trước khi đi kiểm định để đảm bảo phương tiện hoạt động luôn trong trạng thái tốt nhất.
Và đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường khi đi kiểm định.